Thời gian gần đây, trên mạng xã hội nổi sóng với hiện tượng sư thầy Thích Minh Tuệ.
Tên thật là Lê Anh Tú, với những hình ảnh video clip đi bộ hành xuyên Việt với danh xưng pháp danh Minh Tuệ.
Từ một người vô danh tự nhận đang tập học theo lời Phật dạy và đầu chân chân đất đi bộ từ Nam ra Bắc.
Từ Bắc vào Nam, Thích Minh Tuệ được các YouTuber, TikToker và Facebooker thổi lên thành hiện tượng mạng.
Và đằng sau câu chuyện này là gì?
Mới đây trên mạng xã hội lan truyền hình ảnh của một vị sư đầu trần chân đất đi bộ từ Nam ra Bắc và sau đó từ Bắc vào Nam.
Người này lấy pháp danh là Thích Minh Tuệ, được gọi là thầy, là nhà sư trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, ông không phải là người tu hành đúng nghĩa.
Điều này đã được Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch kiêm Tổng Thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam khẳng định vào ngày 16 tháng 5.
Sư Thích Minh Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo, không tu tập và không là nhân sự của bất cứ ngôi chùa nào.
Cơ sở tự viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam nói rõ.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam luôn luôn hướng dẫn, cổ vũ, khuyến tấn và tạo mọi điều kiện thuận lợi cho tăng ni Phật tử và mọi người trong xã hội.
Bày tỏ niềm tin, thực hành giáo pháp, kính ngưỡng, phụng hành lời dạy của Đức Phật.
Tu tập các pháp môn của đạo Phật theo đúng chính pháp, giới luật Phật chế, cũng như phải tuân thủ theo pháp luật của nhà nước. Giáo hội tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo cũng.
Quyền bày tỏ niềm tin tín ngưỡng tôn giáo, thực hành lễ nghi tín ngưỡng tôn giáo của tất cả mọi người dân.
Đồng thời giáo hội có trách nhiệm xử lý các tổ chức cá nhân có những phát ngôn, thông tin truyền thông có nội dung xuyên tạc.
Thiếu chính xác, thiếu khách quan liên quan đến Phật giáo và Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tu tập theo hạnh đầu đà là một trong số các pháp môn mà người tu học Phật Pháp thực hành.
Hiện nay có những tăng ni Giáo hội Phật giáo Việt Nam đang thực hành hạnh đầu đà, tu khổ hạnh tại các chùa, cơ sở tự viện.
Theo đúng tránh pháp và các quy định của pháp luật.
Đối với trường hợp bộ hành của ông Lê Anh Tú đã bị các tiktoker, youtuber lợi dụng, đầy hình ảnh câu view.
Và đưa ra nhiều bình luận xúc phạm tới đạo Phật và Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đây đang là vấn đề câu view, lợi dụng hình ảnh của Phật giáo rất cần chấn chỉnh hiện nay.
Do đó, giáo hội có thông báo để tránh biến tướng đồng hóa với Phật giáo.
Như một vài trường hợp đáng tiếc, năm chú tiểu, các nhà sư ở Long An tham gia các trò chơi giải trí.
Thách thức danh hài, ca hát, nổi sóng dư luận trong thời gian dài.
Sư Thích Minh Tuệ chính là ông Lê Anh Tú, 43 tuổi, quê gốc ở tỉnh Hà Tĩnh.
Thường trú tại huyện Ia Giai, tỉnh Gia Lai, từng là nhân viên đo đạc địa chính.
Người này cũng không tự nhận mình là thầy và nói rằng ông đang tập học theo lời dạy của Đức Phật.
Có lẽ chưa bao giờ chúng ta thấy đời sống Phật giáo xuất hiện nhiều nan đề như lúc này.
Xuất hiện những ngôi chùa vận hành kiểu doanh nghiệp với doanh thu không bao giờ được công bố.
Sự kiện pháp hội được tổ chức rình rang, bị nghi là lừa đảo.
Sư phạm giới chỉ cần hoàn tục, đem theo hàng trăm tỷ đồng thu được trong quá trình tu về để tiêu riêng là xong.
Trong một tình thế mà dân thường không biết phải làm sao ngoài kính nhi viễn chi như vậy.
Bỗng xuất hiện công dân Thích Minh Tuệ, được mạng xã hội mang hình ảnh đi muôn nơi.
Bước chân của ông như gõ cửa từng nhà.
Vẫn lấy họ của Phật Thích Ca, có vẻ như tu theo đường lối hay một ngôi chùa nào đó.
Một số người cho rằng cách tu của ông không hợp thời.
Nhưng chắc ai cũng phải công nhận rằng con đường ông đã và đang chọn thuộc loại gian khổ nhất.
Những điều gì khiến một người bình thường thấy bất an thì Thích Minh Tuệ đều chủ động sống với nó.
Và có vẻ ông sẵn sàng đón nhận mọi điều sẽ gặp trên đường tu hành.
Dù có bị đấm chảy máu hay được quét đường cho đi, lúc nào cũng giữ một nụ cười.
Trả lời câu hỏi thầy định đi tới đâu, ý muốn hỏi về địa danh, thì ông nói đi tới chết.
Có vẻ ông xác định sẽ bộ hành, du tu đến hết đời.
Chính vì thế mà Thượng tọa Thích.
Minh Đạo, Bà Rịa Vũng Tàu cho rằng Thích Minh Tuệ là hiện diện của tổ Ca Diếp.
Đại đệ tử của Phật Thích Ca trọn đời tu theo hạnh đầu đà.
Nhưng cũng có người trong giới tu hành cho rằng Thích Minh Tuệ với sự tiếp tay của những người quay phim.
Tung lên mạng đang tạo ra cơ hội để phá hòa hợp tăng.
Tội này lại được họ so sánh với những gì mà một đệ tử của Phật Thích Ca là Đề Bà Đạt Đa đã phạm phải.
Vì khi dư luận nâng Thích Minh Tuệ lên hàng chân tu.
Vô hình chung có thể khiến các đại chúng nghi ngờ, hạ thấp những pháp tu khác.
Liên tưởng này có lẽ đã đi quá xa.
Nếu Đề Bà Đạt Đa chủ động hãm hại Đức Phật với ý muốn thống lĩnh tăng đoàn.
Thích Minh Tuệ chỉ đi con đường của riêng mình.
Việc tu tập của Thích Minh Tuệ tác động tới người khác ra sao tùy theo duyên của người đó.
Đại Đức Thích Đồng Đạo ở Hà Nội cho rằng kiểu của Thích Minh Tuệ là tình trạng biến đổi tư duy.
Đi tìm một cái độc lạ không giống pháp nào trong giáo lý, vì vậy không thể gọi ông là sư.
Dường như Thích Minh Tuệ cũng đã lường trước được những ý kiến như vậy.
Nên chỉ tự cho mình là một công dân đang tập học theo lời Phật dạy, xưng con với tất cả mọi người.
Coi mọi người đều là anh em, cha mẹ.
Trước lý luận cho rằng hạnh đầu đà là phải ẩn tu, không cho ai biết.
Giảng viên ngôn ngữ học Nguyễn Thành Huy, trường Đại học Khánh Hòa phân tích.
Trước hết, Thích Minh Tuệ đã từng ẩn tu rồi, bây giờ ông chọn bước ra đời để thử thách bản thân.
Trên bước đường của sư, nếu ông bị cám dỗ bởi vật chất, tiền bạc, sắc đẹp.
Tức cái tham dục đã khởi lên, hai ông cảm thấy bị phiền toái khi nhiều người vây quanh.
Quấy nhiễu, tức cái sân đã nổi lên. Do đó nếu chỉ ẩn tu.
Chưa chắc sẽ chế ngự được tâm khi đứng trước những xúc chạm của thế tục.
Có thể gây chú ý trong một số lĩnh vực nào đó là không nên.
Nhưng riêng trong Phật giáo lúc này có khi lại hay.
Là một dịp tốt để mọi người quan tâm đến một khía cạnh chính yếu của Phật Pháp là sự tự mình tu tập.
Chứ không phải chỉ xin tài trợ xây chùa, nhận cúng dường hay làm dịch vụ dâng sao dài hạn.
Chắc cũng không ít người từ tấm gương khổ hạnh và can đảm dám nghĩ dám tu của Thích Minh Tuệ.
Sẽ rút ra được một số bài học để điều chỉnh bản thân.
Nhân dịp hàng nghìn người đang bỏ công bỏ việc đi theo Thích Minh Tuệ gây tắc nghẽn giao thông.
Thượng tọa Thích Minh Đạo cũng nhắn gửi.
Đừng bao giờ biến thành nô tỳ, mãi là kẻ ăn xin trên dòng Phật Pháp.
Chúng ta cũng là con người có Phật tính, cũng sẽ thành Phật nếu có lòng có trí.
Nhân sự tinh tấn tu hành của các bậc thầy cao khiết.
Hãy so sánh chính mình để nhìn vào chiếc lá vô thường mà tự tu.
Dù tỉnh thức ở mức độ nào, mỗi người cũng phải tự đi đường của mình, tức tự tu.
Nhưng đôi khi được tạo cảm hứng từ độc đạo của người khác cũng là một duyên lành.
Thực ra Thích Minh Tuệ cũng không làm điều gì quá dị thường.
Ông chỉ đang tự tu theo cách thức hạnh đầu đà, khổ hạnh.
Rất nhiều nhà tu hành cũng đang thực hành hạnh đầu đà như vậy.
Mặc áo vá, khất thực, ngày ăn một bữa, tối ngủ dưới gốc cây.
Hoặc nơi nhà hoang nghĩa địa, không nhận tiền cúng dường, khước từ mọi tiện nghi.
Thích Minh Tuệ đã thực hành hạnh đầu đà được 6 năm và 4 lần đi bộ từ Nam ra Bắc rồi quay lại.
Thiếu vắng các youtuber, tiktoker, facebooker.
Nên các chuyến chân trần xuyên Việt của ông trước đây không gây ra sự ồn ào.
Lần này chính ông cũng nói rằng bản thân không chủ động lôi kéo sự chú ý của dân chúng.
Khi có người xin đi theo về Hà Giang, ông đáp.
Nếu thấy an lạc hạnh phúc thì cứ đi, con không mời cũng không xua đuổi ai cả.
Trong giáo pháp của Đức Phật có 8 vạn 4 ngàn pháp môn tu.
Thích Minh Tuệ chọn cách hạnh đầu đà là quyền lựa chọn của riêng ông.
Những người khác chọn pháp tù khác cũng là quyền lựa chọn của họ.
Không có sự đúng sai và hơn kém ở đây.
Để lôi kéo người dùng mạng vì mục đích bán hàng, muốn được chú ý.
Hay do bị chi phối bởi động cơ nào đó, một số youtuber, tiktoker, facebooker.
Đã làm quá lên về Thích Minh Tuệ, kích động sự hiếu kỳ của mọi người, nhất là giới trẻ.
Hùa theo đám đông, chạy theo trào lưu, nhiều người đón lõng sư thầy đi bộ.
Rồng rắn đi theo cả một quãng đường dài, xô đẩy, tranh chỗ đứng gần ông để chụp ảnh quay phim.
Cảnh tượng lộn xộn đó gây phản cảm và phản tác dụng đối với mong muốn của Thích Minh Tuệ.
Không bỏ lỡ cơ hội, những thế lực thù địch đã lợi dụng hiện tượng Thích Minh Tuệ.
Để chống phá chính sách tôn giáo của Đảng và Nhà nước trên mạng xã hội.
Mục đích đầu tiên mà thế lực thù địch nhắm tới là chia rẽ các tôn giáo với Đảng, nhà nước.
Chúng gieo rắc thổi phồng mâu thuẫn, tranh chấp để khẳng định rằng tôn giáo.
Và chế độ xã hội chủ nghĩa tại Việt Nam không thể song hành.
Đánh tráo khái niệm bằng cách tuyệt đối hóa quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Không chịu bất cứ sự ràng buộc, chế tài xử phạt nào.
Bịa đặt rằng Đảng, Nhà nước, chính quyền địa phương phân biệt đối xử, đàn áp tôn giáo.
Trong vụ việc Thích Minh Tuệ, nếu đám đông quây quanh sư thầy đi bộ gây lộn xộn.
Và cơ quan chức năng phải can thiệp để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Thì các thế lực thù địch sẽ rêu rao công an cản trở nhà sư hành đạo.
Mục đích thứ hai của thế lực thù địch sẽ là chia rẽ những người theo đạo.
Và những người không theo đạo, chia rẽ các tôn giáo với nhau, gây mâu thuẫn bên trong từng tôn giáo.
Nhằm làm suy yếu khối đại đoàn kết dân tộc.
Trong vụ việc Thích Minh Tuệ, trên mạng xã hội đã xuất hiện những luận điệu gây mâu thuẫn.
Giữa Phật giáo và Công giáo, bài xích Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
So sánh thiếu thiện chí giữa nhà sư đi bộ với hàng chục nghìn tăng ni đang hưởng lạc.
Trong chùa to cổng kín, coi khổ hạnh là chánh pháp, là pháp tu duy nhất đúng.
Mục đích thứ ba là cổ suý, anh hùng hóa các hiện tượng mạng xã hội.
Theo hướng đối lập với những giá trị truyền thống.
Trong vụ việc Thích Minh Tuệ, bên cạnh sự nồng nhiệt thái quá của mạng xã hội.
Thì các thế lực chống phá bên ngoài cũng đang ra sức tô vẽ rằng ông này gợi nhớ hình ảnh.
Của Đức Phật năm xưa, rêu rao rằng hiện nay người dân Việt Nam đã bắt đầu thấy cần thiết.
Phải có Đức Phật trong trái tim hay trong ngôi nhà của mình.
Việt Nam thuộc nhóm 12 quốc gia trên thế giới và 6 quốc gia ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Có mức độ đa dạng tôn giáo rất cao.
Đây không phải là sự đánh giá của chính phủ mà là kết quả khảo sát của Viện Diễn đàn Pew.
Có trụ sở ở Mỹ.
Còn theo Ban Tôn giáo Chính phủ, nước ta có 26,5 triệu tín đồ tôn giáo, chiếm 27% dân số.
Đạo Phật là tôn giáo lớn nhất, có hơn 14 triệu tín đồ, sở hữu 18.544 ngôi chùa.
Với gần 55.000 tăng ni đang tu hành.
Công giáo xếp thứ hai với hơn 7 triệu tín đồ và 7.771 cơ sở thờ tự.
Đạo Tin Lành và đạo Cao Đài đứng thứ ba và thứ tư.
Về số lượng tín đồ.
Các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật và người dân được lựa chọn sự tự do tôn giáo.
Lựa chọn tín ngưỡng hoặc không tín ngưỡng.
Năm 2003, nhà nước ta công nhận 6 tôn giáo với 15 tổ chức, 17 triệu tín đồ.
Khoảng 20 cơ sở thờ tự, 34 chức sắc, 78 chức việc.
Đến năm 2022, nhà nước ta công nhận 16 tôn giáo với 43 tổ chức, 26,5 triệu tín đồ.
Hơn 53 chức sắc, khoảng 135 chức việc, hơn 29 cơ sở thờ tự.
Trong số 16 tôn giáo được nhà nước chính thức công nhận thì có tới 9 tôn giáo từ nước ngoài.
Được du nhập vào Việt Nam, Phật giáo, Công giáo, Tin lành, Bà La môn giáo và Hồi giáo, v.v.
Nhà nước đảm bảo và tạo điều kiện cho các tổ chức tôn giáo được thành lập cơ sở đào tạo tôn giáo.
Mở lớp bồi dưỡng về tôn giáo. Cả nước hiện có 62 cơ sở đào tạo tôn giáo tại các địa phương.
Luật pháp Việt Nam bảo vệ quyền tự do tôn giáo, nhưng cũng nghiêm khắc xử lý các hành vi lợi dụng tôn giáo.
Điều 24 của Hiến pháp năm 2013 của Việt Nam quy định, mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Theo hoặc không theo một tôn giáo nào, các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật.
Nhà nước tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Không ai được xâm phạm tự do tín ngưỡng tôn giáo hoặc lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để vi phạm pháp luật.
Còn điều 6 của Luật Tín ngưỡng Tôn giáo năm 2016 quy định các hành vi bị nghiêm cấm.
Gồm xâm phạm quốc phòng an ninh, chủ quyền quốc gia, trật tự an toàn xã hội, môi trường.
Xâm hại đạo đức xã hội, xâm phạm thân thể, sức khỏe, tính mạng, tài sản, xúc phạm danh dự.
Nhân phẩm của người khác, cản trở việc thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân.
Chia rẽ dân tộc, chia rẽ tôn giáo, chia rẽ người theo tín ngưỡng tôn giáo với những người không theo tín ngưỡng tôn giáo.
Giữa những người theo các tín ngưỡng tôn giáo khác nhau, lợi dụng hoạt động tín ngưỡng, hoạt động tôn giáo để trục lợi. Những ngày này, đồng bào Phật giáo trên cả nước cũng đang hân hoan đón mừng Đại lễ Phật đản hàng năm. Đây là một trong những minh chứng về việc Đảng, Nhà nước ta luôn.
Đảm bảo đưa những quy định của pháp luật về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo vào thực tế đời sống, đáp ứng nhu cầu của nhân dân.
Nhưng điều đó cũng đồng nghĩa với việc những vi phạm pháp luật về tôn giáo tín ngưỡng cũng sẽ phải bị xử lý nghiêm.